Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội khóa 15 đã bầu đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Với 472 trên 473 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch nước.
Theo đó, đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã được bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Theo quy định của Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Sau khi Chủ tịch nước được bầu đã tuyên thệ nhậm chức Chủ tịch nước.
Trước Quốc hội và cử tri cả nước.
Dưới cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc.
Trước Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước.
Tôi, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Xin tuyên thệ tuyệt đối trung thành với Tổ quốc.
Nhân dân và Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nỗ lực phấn đấu, hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam ghi nhận lời tuyên thệ của Chủ tịch nước Tô Lâm.
Phát biểu nhậm chức, Chủ tịch nước Tô Lâm bày tỏ cảm ơn Quốc hội đã tín nhiệm bầu ông giữ chức Chủ tịch nước.
Trân trọng cảm ơn Ban Chấp hành Trung ương Đảng, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tin cậy giới thiệu đồng chí.
Đảm nhận trọng trách cao cả này.
Chủ tịch nước Tô Lâm nhấn mạnh, đây là vinh dự, là trách nhiệm to lớn.
Đồng thời là cơ hội để cùng với Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Dốc toàn bộ tâm sức, trí lực, phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Theo con đường mà Đảng ta và Bác Hồ đã lựa chọn.
Chủ tịch nước Tô Lâm hứa trước Quốc hội và đồng bào cử tri cả nước sẽ không ngừng rèn luyện.
Trau dồi phẩm chất đạo đức cách mạng, đề cao trách nhiệm nêu gương.
Ra sức phấn đấu, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn để thực hiện trọn vẹn, đầy đủ mọi nhiệm vụ, quyền hạn của Chủ tịch nước.